Chỉ vì bị ép đi hát karaoke, một nam sinh lớp 12 sau đó đã phải lĩnh án về tội giết người.
Phiên tòa hình sự sơ thẩm vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào khoảng 19 h ngày 26 tháng 6 năm 2000.
Thông cùng bạn gái và một số người khác đi ăn ở thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, Lê Mạnh Dũng ở xã Ea Lê, huyện Ea Súp cũng đến quán trên.
Do bạn gái của Thông quen biết với Dũng nên đã rủ ngồi cùng.
Sau đó Dũng rủ cả nhóm đi hát karaoke, tuy nhiên không có quán hát nào mở vì đêm khuya.
Thông có ý định về trước vì hôm sau thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nên bảo Dũng đưa lại chìa khóa xe máy cho mình.
Song Dũng không đưa, thậm chí còn dùng tay và mũ bảo hiểm đánh vào mặt và đầu của Thông.
Thông đã rút dao bấm mang sẵn đâm Dũng một nhát vào mạng sườn bên trái, gây thương tích 41%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hà Văn Thông 4 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Vào ngày hôm qua, Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng là Bùi Văn Chiến và Nguyễn Văn Huy cùng chú tại thị xã Duy Tiên về tội cướp giật tài sản.
Vào ngày 31 tháng 10, sau khi nhận được tin báo của chị Nguyễn Thảo Vân, trú tại phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên.
Bị hai đối tượng đi trên xe máy cướp giật chiếc điện thoại. Lãnh đạo công an thị xã.
Đã chỉ đạo trinh sát xuống ngay địa bàn để thu thập thông tin, xác minh khoanh vùng các đối tượng nghi vấn.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để truy tìm các đối tượng.
Qua đấu tranh khai thác, Bùi Văn Chiến và Nguyễn Văn Huy còn khai nhận.
Ngoài vụ cướp điện thoại của chị Vân, hai đối tượng còn gây ra một vụ việc tương tự trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Vào ngày 23 tháng 10, hiện công an thị xã Duy Tiên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Chỉ sau hơn 3 giờ gây án, băng nhóm gây ra hàng loạt vụ cướp giật manh động.
Đã bị lực lượng công an tỉnh Bình Định triệt xóa, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào khoảng 18 h ngày 4 tháng 11, trực ban hình sự công an huyện Tây Sơn của tỉnh Bình Định.
Tiếp nhận tin báo của người dân về các vụ cướp giật tài sản liên tiếp xảy ra trên địa bàn thị trấn Phú Phong.
Và các xã xung quanh. Thủ đoạn của các đối tượng này là điều khiển xe máy đi dọc trên các tuyến đường.
Khi phát hiện người dân mang tài sản sơ hở thì ra tay và nhanh chóng tẩu thoát.
Chỉ trong vòng hơn 2 giờ đồng hồ, bọn chúng đã thực hiện 6 vụ cướp giật khiến người dân nơi đây hoang mang, lo lắng.
Đồng thời gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Cô cũng đi xe đạp đây đường đây này, cô cũng để ý ai hết á, thì cái nó ơn xong nó lướt qua vậy.
Là nó bên đây chứ không phải bên đây đâu, nó lướt bên đây á, nó lướt qua nó chụp rồi là nó chạy.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an huyện Tây Sơn đã khẩn trương triển khai các biện pháp để điều tra phá án.
Từ các dấu vết thu thập tại hiện trường cùng thông tin do các bị hại cung cấp.
Cơ quan điều tra nhanh chóng xác định được một số đặc điểm nhận dạng của đối tượng gây án.
Ngay lập tức các tổ trinh sát chia làm nhiều hướng, phối hợp với các lực lượng khác có liên quan.
Tiến hành truy nóng đối tượng để kịp thời ngăn chặn hành vi gây nguy hiểm đến tính mạng và tài sản của người dân.
Công an các xã cũng ra tiến hành chốt chặn.
Lực lượng cảnh sát hình sự, lực lượng điều tra của công huyện cũng đã nhanh chóng khai thác các thông tin từ phía bị hại.
Và từ cái nguồn tin mà công an huyện cung cấp thì tổ cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phát hiện cái hai đối tượng nghi vấn.
Và tiến hành là chặn và bắt giữ được một đối tượng.
Và đến ngày 2, 3 ngày sau, đến ngày 7 tháng 11 thì đã bắt được đối tượng còn lại khi đối tượng này đang lẩn trốn ở thành phố Quy Nhơn.
Chỉ sau hơn một giờ kiên trì triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Hai đối tượng gây ra hàng loạt vụ cướp giật.
Táo tợn đã nhanh chóng xa lưới.
Đó là Nguyễn Đặng Hùng, sinh năm 2002, trú tại thị xã An Khê.
Và Lê Quang Huy, sinh năm 2000, trú tại huyện Krông Chơ Ro, tỉnh Gia Lai.
Cả Hùng và Huy đều nghiện ma túy.
Riêng đối tượng Huy đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Khai thác nhanh hai đối tượng trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn tiếp tục bắt thêm đối tượng Nguyễn Minh Vương, sinh năm 1998, trú tại huyện Tuy Phước.
Đây là đối tượng trực tiếp tiêu thụ tài sản do Hùng và Huy cướp giật được.
Ngoài 6 vụ cướp giật tài sản nói trên, qua đấu tranh.
Các đối tượng còn khai nhận đã thực hiện 5 vụ trộm cắp xe máy khác tại thành phố Quy Nhơn và tỉnh Gia Lai.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn.

Để xử lý ba đối tượng Nguyễn Đặng Hùng, Lê Quang Huy và Nguyễn Minh Vương theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tiến hành thu hồi tài sản trả lại cho các bị hại.
Việc nhanh chóng điều tra và bắt giữ các đối tượng cướp giật nguy hiểm đã thể hiện bản lĩnh nghiệp vụ và tinh thần mưu trí của lực lượng công an.
Tất cả vì cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản với số tiền hàng chục tỷ đồng.
La Xuân Thành, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng bắt tạm giam.
Theo tài liệu điều tra vào tháng 8 năm 2019.
Thanh ký hợp đồng với công ty cổ phần bất động sản Linh House miền Trung.
Về việc chuyển nhượng 17 thừa đất tại Ba Đồn, Quảng Bình với giá trị gần 27 tỷ đồng.
Công ty bất động sản đã chuyển cho Thành gần 26 tỷ đồng và yêu cầu thực hiện thủ tục chuyển nhượng.
Tuy nhiên, Thành không thực hiện mà đem 12 thửa đất chuyển nhượng cho người khác với số tiền hơn 16 tỷ đồng.
Thế chấp tại ngân hàng hai thửa đất với số tiền 2 tỷ đồng.
Và số đất còn lại đem thế chấp để vay bên ngoài lấy 6,5 tỷ đồng.
Căn cứ vào hành vi phạm tội của đối tượng, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với La Xuân Thành và tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ sạt lở đất tại xã Trà Leng, huyện Phước Sơn.
Tỉnh Quảng Nam vừa quyết định bổ sung lực lượng hỗ trợ tìm kiếm 13 người vẫn đang mất tích.
Sư đoàn 315 đã điều động thêm gần 200 quân đến xã Trà Leng để hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả bão lũ.
Trong đó có việc tìm kiếm người mất tích.
Huyện Nam Trà My cũng đã cử lực lượng tìm kiếm dọc sông Leng, sông Chanh và cả lưu vực thủy điện sông Chanh 2.
Đồng thời tìm kiếm tại hầu hết địa điểm mà người dân yêu cầu theo nguyện vọng của bà con.
Vụ sạt lở đất kinh hoàng xảy ra vào chiều ngày 28 tháng 10 đã khiến 22 người chết và mất tích.
Hiện lực lượng chức năng đã tìm được 9 thi thể.
Còn về vụ sạt lở tại xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn khiến 13 người mất tích.
Hiện lực lượng chức năng cũng đã tìm được 9 thi thể.
Trong khi đó, tại Thừa Thiên Huế, ngày hôm nay lực lượng cứu hộ sẽ hoàn thành việc nắn dòng chảy suối Rào Trăng.
Và dự kiến vào ngày mai 21 tháng 11, các lực lượng chức năng sẽ ngăn đập để ngày 22 tháng 11 sẽ tổ chức tìm kiếm các nạn nhân.
Chiều dài khu vực tìm kiếm các nạn nhân dưới lòng suối là khoảng hơn 300 mét.
Hiện vẫn còn 12 người mất tích trong vụ sạt lở tại nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba.
Tính đến 14 giờ chiều ngày hôm qua, lực lượng cứu hộ đã thi công đào, múc đất đến điểm cuối của dòng chảy nhân tạo.
Khối lượng công việc đã hoàn thành ước đạt khoảng 80%.
Trong ngày, lực lượng khoảng 200 bộ đội, công an và công nhân của nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba vẫn tiếp tục tìm kiếm cứu nạn.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói rằng chưa năm nào thời tiết khắc nghiệt với Quảng Trị đến như vậy.
Chỉ trong vòng một tháng mà có tới 6 cơn lũ, 3 cơn bão.
Và sau cơn bão số 13 vừa qua, gió bão kết hợp với chiều cường lên cao.
Đã làm cho các tuyến đê dọc bờ biển của tỉnh này bị sạt lở nghiêm trọng.
Chính quyền địa phương và người dân hết sức lo lắng rằng nếu không có những biện pháp kịp thời.
Hàng nghìn ngôi nhà và đất sản xuất của người dân sẽ khó lòng tồn tại.
Đây là tuyến đê biển dài hơn 5 km thuộc xã Do Hải, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Sau cơn bão số 9 và 13, dọc tuyến đê tan hoang như thế này.
Hết Formosa thì đến Covid-19 nữa. Nhưng mà hết Covid-19 thì đến bão lũ thì cũng biết làm răng để rồi mà khắc phục được.
Chiều dài bờ biển từ thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh.
Ra tới thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh là 15 km.
Nhưng đã bị sạt lở đến 13,5 km.
Nhiều người dân sống mấy chục năm tại đây cho biết.
Chưa bao giờ họ thấy mức độ sạt lở nghiêm trọng như năm nay.
Cái giải pháp trước mắt.

Và sắp xếp lại để cho bà con tạm thời trước mắt là cho buôn bán.
Đề nghị như ngân hàng thì cố gắng làm sao để khoanh nợ, giãn nợ cho bà con.
Không chỉ sạt lở bờ biển huyện Gio Linh.
Dọc bờ biển huyện Vĩnh Linh cũng bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều tuyến đê và khu vực bãi tắm Cửa Tùng.
Cũng bị biển xâm thực vào sâu hàng chục mét.
Ủy ban nhân tỉnh giao cho Sở Tài nguyên Môi trường.
Các khu du lịch ven biển, đường giao thông.
Cũng như hàng trăm hectare đất sản xuất.
và hàng nghìn ngôi nhà của người dân.
Sẽ khó mà tồn tại bởi xâm thực của biển.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái.
Vừa bắt giữ thủ phạm vụ hiếp dâm giết người xảy ra.
Tại thôn Làng Mảnh, xã Tà Si Láng.
Huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Chỉ sau 5 ngày gây án.
Đối tượng bị bắt giữ là Hà Văn Hoát.
Sinh năm 1985.
Trú tại thôn Thác Vác, xã Đồng Khê.
huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan điều tra, Hoát khai nhận.
Vào ngày 6 tháng 11.
Hoát đi xe máy từ xã Đồng Khê, huyện Văn Chấn.
Lên thôn Làng Mảnh, xã Tà Si Láng, huyện Trạm Tấu.
Do đường trơn cho nên Hoát.
Để xe vào trong bụi cây ven đường.
Và tiếp tục đi bộ.
Được khoảng 1 km.
Hoát phát hiện chị Sùng Thị Bê.
Sinh năm 2003.
chú xã Bản Mù, huyện Trạm Tấu.
Đi phía trước cho nên đe dọa.
Để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau đó sợ bị phát hiện.
Hoát đã dùng áo xiết cổ nạn nhân cho đến chết.
Rồi đi về nhà.
Đến ngày bảy tháng mười một.
Một người dân phát hiện xác nạn nhân.
Nên đã trình báo với cơ quan công an.
Thưa quý vị và các bạn.
Mua hàng online là xu hướng được ưa chuộng hiện nay.
Đặc biệt là vào giai đoạn dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, lợi dụng loại hình này.
Nhiều đối tượng đã nghĩ ra những chiêu trò mới.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Và mới đây.
Đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an huyện Bình Lục.
Tỉnh Hà Nam.
Vừa bắt giữ đối tượng Lê Quốc Huy.
Sinh năm 1990.
Trú tại thôn Phú Thủy, xã An Lão, huyện Bình Lục.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội.
Đồng thời làm rõ thủ đoạn của đối tượng.
Để cảnh báo tới người dân.
Theo đơn trình báo của anh Nguyễn Tiến Đạt.
Trú tại phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Anh bị chiếm đoạt tài sản số tiền 5,3 triệu đồng.
Từ việc đặt mua hàng online qua Facebook.
Có tên là Weekend.
Xác định đây là thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội.
Mang tính chất chuyên nghiệp.
Nạn nhân không chỉ có một.
Mà rất nhiều người mắc bẫy.
Do đó công an huyện Bình Lục.
Đã nhanh chóng vào cuộc điều tra truy xét đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
đến ngày năm tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Lực lượng công an huyện đã bắt giữ đối tượng.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Trong thời gian tiếp nhận đơn tố giác của anh Đạt.
Công an huyện Lục tiếp tục nhận được nhiều đơn tố giác khác.
Xác định đối tượng Huy là một đối tượng lừa đảo.
Với tính chất rất chuyên nghiệp.
Ngay khi mà xác định được đối tượng.
Công an huyện Lục đã tổ chức lực lượng.
Lên vây bắt và bắt giữ được đối tượng.
Qua công tác điều tra, Huy khai nhận.
Là đầu mối buôn hàng Nhật bãi lâu năm.
Và có uy tín trên mạng xã hội.
Tuy nhiên từ đầu năm 2020 đến nay.
Do làm ăn thua lỗ cần tiền tiêu xài cá nhân.
Đối tượng đã đăng bài, ảnh và các mặt hàng.
Gia dụng bắt mắt để lừa đảo khách hàng.
Trên mạng xã hội Facebook.
Với thủ đoạn lập nhiều tài khoản Facebook.
Vào các hội nhóm mua bán giao bán các loại mặt hàng.
Gia dụng Nhật Bãi.
Sau khi con mồi đặt hàng, Huy yêu cầu chuyển tiền đặt cọc.
Để giữ hàng và nói sẽ gửi hàng qua xe khách.
Để tiết kiệm tiền vận chuyển.
Tuy nhiên, sau khi hành khách chuyển tiền vào tài khoản.
Thì Huy chiếm đoạt số tiền đó.
Và không thực hiện việc chuyển hàng.
Đồng thời chặn mọi giao dịch, tắt liên lạc với khách hàng.
Người ta hỏi hàng thì em bảo là có hàng.
Để báo giá tiền.
Xong rồi người ta đồng ý lấy.
Thì họ chuyển khoản.
Thế mỗi một khách hàng thì yêu cầu chuyển khoản bao nhiêu lần? Tất cả thì cũng tùy theo từng giao.
tất cả thì tùy theo dùng giao dịch
Họ lấy thì.
Cũng có người họ chuyển đủ.
Có người họ cọc.
Từ những chứng cứ thu thập và làm rõ thủ đoạn.
Hành vi phạm tội của Huy.
Cơ quan công an kịp thời đăng tin thông báo.
Tìm bị hại trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Do đó trong một thời gian ngắn.
Sáu nạn nhân đã bị lừa đảo.
Chiếm đoạt với số tiền lên tới 60 triệu đồng.
Đã đến cơ quan công an trình báo.
Nhìn cái hàng của Huy đăng thì rất là thích.
Mua cái điều hòa Mitsubishi của Huy Đăng thì rất là thích luôn.
Thì là mình cũng đã chốt với Huy là.
Giá mua cái điều hòa Mitsubishi đấy là giá 7,5 triệu.
Sau khi đó mình sẽ chuyển khoản luôn cho Huy hết.
Nhưng mà sau khi mà chuyển khoản xong.
Thì Huy có nói là ngày mai em gửi.
Nhưng mà cũng ngày mai thì chờ.
Nhưng mà cũng không thấy hàng đâu cả.
Thì sau đấy cũng gọn gặn hỏi rất là nhiều.
Gọi điện rồi nhắn tin cho Huy.
Nhưng mà Huy cứ lấy cái lý do toàn là.
Là bố ốm rồi là thế này thế kia.
Để khất lần hàng, không gửi hàng.
Qua vụ án này.
Cơ quan công an khuyến cáo.
Tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Tiếp tục có những diễn biến thủ đoạn phức tạp, khó lường.
Trong khi đó.
Việc đấu tranh truy xét các đối tượng phạm tội rất khó khăn.
Vì vậy mỗi người dân.
Cần cảnh giác trước mọi hoạt động.
Và những thông tin giao dịch trên không gian mạng.
Tránh rơi vào bẫy lừa đảo tinh vi của các đối tượng.